Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Đồng Nai lần thứ 9, nhiệm kỳ 2017-2022 đã chính thức khai mạc.
Đây là một trong năm đại hội được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh chọn tổ chức đại hội điểm của cả nước.
Theo đánh giá, 5 năm qua, công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi tỉnh Đồng Nai đã có những chuyển biến tích cực.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp phát triển của tỉnh.
Trong đó, điểm nổi bật là triển khai hơn 2.500 công trình thanh niên với tổng số tiền hơn 62 tỷ đồng.
Góp phần cùng với địa phương làm đường giao thông nông thôn, cải tạo cảnh quan môi trường.
Chăm lo gia đình chính sách và tiếp sức cho 900 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tiếp tục đến trường.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, đại hội cũng nhìn nhận công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi trong nhiệm kỳ qua.
Cũng bộc lộ nhiều hạn chế về việc triển khai các chương trình hành động cách mạng của đoàn.
Nghiêng về các hoạt động bền.
Nổi, thiếu chiều sâu, chưa giải quyết được những vấn đề mà thanh niên quan tâm hiện nay.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong 5 năm tới được đại hội xác định đó là xây dựng lớp thanh niên.
Có lý tưởng và đạo đức cách mạng, giàu lòng yêu nước.